Mùng 6 tháng 4, Báo Thanh Niên đã đăng tải bài viết Vì sao CEO Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng bị bắt vì tội lừa đảo. Trong đó, nêu rõ 4 vụ việc có thể là nguyên.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
một bí ẩn những lô trái phiếu ngàn tỷ
Luật. 3. 11 dự án bất động sản chậm tiến độ. 4. Những dòng tiền ma bí ẩn. Ngay bây giờ, hãy đến với phân tích đầu tiên về việc ông Đỗ Anh Dũng và các cá nhân tại tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối sử dụng các công ty thành viên phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định pháp luật. 1. Bí ẩn những lô trái phiếu ngàn tỷ. Cơ quan điều tra Bộ Công an xác định Đỗ Anh Dũng và các cá nhân tại tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối sử dụng các công ty thành viên phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định pháp luật, tổng trị giá 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Chiều tối mùng 5 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham.
Nhũng kinh tế buôn lậu C03, Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh và các tổ chức đơn vị có liên quan. Đồng thời, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Đỗ Anh Dũng, 61 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, Tập đoàn Tân Hoàng Minh để điều tra tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Cùng tội danh này, C03 còn khởi tố bắt tạm giam người khác gồm Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, Việt là con trai ông Đỗ Anh Dũng, Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt thuộc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung.
Điện Mùa Đông, Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, Phùng Thế Tính, nguyên Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán của Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Trong tối mùng 5 tháng 4, C03 đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở và cũng là nơi làm việc của bị can Đỗ Anh Dũng và một số bị can trong vụ án tại tòa nhà Tân Hoàng Minh, số 24 Quang Trung, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Huy động 10.300 tỷ đồng trái pháp luật.
Bước đầu, C03 cho biết trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, Đỗ Anh Dũng là các cá nhân tại tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối sử dụng 3 công ty thành viên gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt, công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil, công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông và các công ty liên quan phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định của pháp luật, tổng trị giá 10.300 tỷ đồng.
Để huy động tiền của nhà đầu tư nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Cũng theo C03, để đảm bảo hoạt động bình thường của tập đoàn Tân Hoàng Minh, bị can Đỗ Anh Dũng trước khi bị bắt đã ủy quyền cho con trai thứ hai là Đỗ Hoàng Minh điều hành tập đoàn.
Ông Minh trước đó là phó tổng giám đốc của tập đoàn này.
Trước đó vào chiều 4 tháng 4, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã công bố thông tin hủy bỏ 9 đợt chào bán trái phiếu của các doanh nghiệp thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Theo đó, ba công ty thành viên của tập đoàn Tân Hoàng Minh gồm Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông và Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil đã thực hiện 9 đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ để huy động vốn với tổng trị giá 10.030 tỷ đồng từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp đã có hành vi công bố thông tin sai sự thật, che giấu thông tin khi.
Phát hành trái phiếu riêng lẻ. 3. C03 xác minh 11 dự án của Tân Hoàng Minh.
Trước đó vào đầu tháng 1, C03 đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các sở, ngành liên quan đề nghị phối hợp cung cấp thông tin tài liệu về các dự án do Tập đoàn Tân Hoàng Minh thực hiện tại Hà Nội.
Có 11 dự án nằm trong diện xác minh được nêu rõ gồm The Le Point, Đo Hoàng Cầu, The Palace Louis Nguyễn Văn Huyên.
Đền Ellora 1 Phú Thượng.
Đền Le Son Soleil, Quảng An, Tây Hồ.
Tân Hoàng Minh, Lò Đúc.
Liên quan hoạt động của Tân Hoàng Minh, năm 2017, Thanh tra Bộ Xây dựng từng ban hành kết luận thanh tra 3 dự án vi phạm trong quá trình triển khai xây dựng của Tập đoàn Tân Hoàng Minh tại Hà Nội bao gồm.
The Le Point, Đo Hoàn Cầu.
The Le Roi Soleil Quảng An.
the le pond the hoàng cầu
Các vi phạm chính gồm.
Dự toán xây dựng công trình chưa đúng mẫu quy định trước khi phê duyệt.
Một số gói thầu.
Cán bộ tư vấn giám sát không thực hiện giám sát theo đề cương đã được chủ đầu tư chấp thuận và quy định của pháp luật về quản lý chất lượng công trình xây dựng.
Tân Hoàng Minh và cá nhân ông Đỗ Anh Dũng được biết đến là đại gia trong ngành bất động sản khi sở hữu nhiều lô đất vàng tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong nhiều năm qua, các dự án bất động sản của tập đoàn Tân Hoàng Minh luôn được quảng bá.
Nằm trong phân khúc giới nhà giàu, không chỉ bởi nằm ở vị trí đắc địa mà còn có thiết kế và trang bị xa xỉ.
Tuy nhiên, ông Dũng và tập đoàn Tân Hoàng Minh cũng gắn liền với không ít tai tiếng khi nhiều dự án đều chậm tiến độ, bị nhà đầu tư, khách hàng khiếu nại.
Ví dụ, tại thành phố Hồ Chí Minh, ngoài vụ xin hủy cọc trúng giá đất Thủ Thiêm sau khi đẩy giá lên gần 2,5 tỷ đồng một mét vuông gây ồn ào.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh cũng dính lùm xùm với vụ hủy kết quả đấu giá đất vàng.
Lê Duẩn, quận 1, tp Hcm.
Năm 2015, tập đoàn Tân Hoàng Minh trúng thầu lô đất 3.000 m2 với giá cao gấp 2,6 lần giá khởi điểm.
Sau đó, Tân Hoàng Minh đề nghị hủy kết quả vì cho rằng đơn vị tổ chức có sai phạm về bước giá.
Đến tháng 6 năm 2021, doanh nghiệp này lại đề nghị được tiếp tục mua lô đất trên.
Ngoài số tiền trúng đấu giá, Tân Hoàng Minh phải nộp thêm 260 tỷ đồng tiền phạt.
Tập đoàn này cho hay, đến quý 3 năm
Sẽ khởi công xây dựng khu phức hợp văn phòng trung tâm thương mại dịch vụ.
Nhưng sau đó, việc khởi công không được thực hiện.
Và đến năm 2019 thì mảnh đất này được chuyển nhượng cho Techcombank. 4. Dòng tiền ma.
Sau những dự án tai tiếng, Tân Hoàng Minh còn dồn lực để làm siêu dự án phức hợp du lịch nghỉ dưỡng vui chơi giải trí tại Nam Phú Quốc.
Tổ hợp quần thể du lịch Tân Hoàng Minh dự kiến xây dựng trên quy mô hơn.
với vị trí hiếm có khởi công xây dựng khu phức hợp văn phòng trung tâm thương mại dịch vụ
Khi nằm tại bãi trường, bãi biển đẹp nhất Phú Quốc.
Sở hữu không gian kiến trúc đặc biệt, đầy đủ các dịch vụ đẳng cấp 5 sao.
Với tổng vốn đầu tư dự kiến lên tới hơn 24.000 tỷ đồng.
Đây là dự án mà Tân Hoàng Minh đã liên tiếp huy động hơn 2.000 tỷ đồng trái phiếu.
Số trái phiếu này sau đó đã bị Ủy ban chứng khoán hủy giao dịch.
Tân Hoàng Minh theo giới thiệu có vốn điều lệ 10.000 tỷ đồng.
Trong đó ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị đang sở hữu 51.
Đến cuối năm 2020, tổng tài sản của Tân Hoàng Minh khoảng 20.051 tỷ đồng.
về kết quả kinh doanh trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tân Hoàng Minh đem về gần 4.200 tỷ đồng, song thua lỗ hơn 1.800 tỷ đồng.
Đáng chú ý, ba công ty vệ tinh của Tân Hoàng Minh được lập ra với rất nhiều bí ẩn trong kinh doanh và dòng tiền.
Tính đến cuối năm 2020, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt có vốn điều lệ 1.600 tỷ đồng.
Năm 2018, công ty này doanh thu chỉ có vài chục triệu đồng, thì năm 2019 tăng đột biến lên hơn 10.000 tỷ đồng.
Tuy doanh thu tăng đột biến, nhưng ngôi sao Việt lại liên tục báo lỗ trong nhiều năm, lũy kế 5 năm gần nhất số tiền lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông thành lập năm 2011, tính đến cuối năm 2020, vốn điều lệ doanh nghiệp hơn 216 tỷ đồng.
Công ty này đều không phát sinh doanh thu sau bất ngờ tăng lên 1.141 tỷ đồng năm 2022.
Cũng tương tự như Ngôi sao Việt, kết quả kinh doanh của công ty này cũng hết sức bết bát, thường xuyên báo lỗ.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil trong các năm 2016, 2018 cũng không ghi nhận doanh thu, đồng thời liên tục báo lỗ.
Năm 2019, doanh thu nhảy vọt lên.

Kết quả trong 5 năm, công ty báo lỗ sau thuế hàng trăm tỷ đồng.
Việc ba công ty này làm ăn thua lỗ nhưng vẫn phát hành trái phiếu hơn 10.000 tỷ đồng đang là những vấn đề báo động với các nhà đầu tư.
Đặc biệt là vai trò trách nhiệm của các tổ chức kiểm toán, định giá, các ngân hàng và các cơ quan quản lý, giám sát việc phát hành trái phiếu.
Như vậy, bốn nghi vấn trong hoạt động kinh doanh luồn lách, phát hành trái phiếu, chậm tiến độ và vi phạm quy định nhà nước trong nhiều dự án bất động sản trong nhiều năm.
Đây cũng có thể là nguyên nhân chính dẫn đến việc.
CEO Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng cùng các đồng phạm bị bắt tạm giam và khởi tố vì tội danh lừa đảo.